Tại thành phố Đà Nẵng, hội nghị nhóm làm việc quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN mở rộng đã chính thức được khai mạc.
Đây là hoạt động mở đầu cho chuỗi hội nghị thuộc kênh Quốc phòng quân sự.
Tham gia hội nghị có hơn 120 đại biểu đến từ 10 nước ASEAN và 8 nước đối tác.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã phát biểu khai mạc hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh nhấn mạnh.
Bộ Quốc phòng Việt Nam hết sức coi trọng vị trí, vai trò của hội nghị này.
Những nội dung thảo luận tại đây sẽ là cơ sở ban đầu vững chắc để hội nghị ADSOM và ADSOM.
Cũng như ADMM và ADMM cộng, thông qua đó thúc đẩy hợp tác quốc phòng ASEAN vì mục tiêu hòa bình, hợp tác và phát triển.
Trên tinh thần đó, Thượng tướng đề nghị các đại biểu tham dự hội nghị tích cực chủ động tham gia thảo luận và đóng góp ý kiến.
Đưa ra các sáng kiến mới hướng đến hợp tác quốc phòng vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Đúng theo chủ đề của Bộ Quốc phòng Việt Nam trong năm ASEAN hai nghìn hai mươi.
Chương trình nghị sự của hội nghị gồm một số nội dung chính: đánh giá tiến trình của các nhóm chuyên gia ADMM.
Trong chu kỳ 2017-2019 và kế hoạch hoạt động trong chu kỳ 2020-2022.
Đóng góp ý kiến cho văn kiện của hội nghị ADMM cộng lần thứ 7, công tác chuẩn bị cho ADSOM cộng.
Và thảo luận các vấn đề quan tâm. Hội nghị sẽ diễn ra trong 3 ngày, kết thúc vào ngày 12 tháng 1.